Đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đến kiểm tra công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
Hiện tại Bến Tre là một trong hai tỉnh cùng với Long An ở khu vực đồng bằng sông Cửu Long chưa xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên, nguy cơ lây lan sang địa bàn tỉnh Bến Tre là rất lớn.
Tính từ đầu tháng 3 đến cuối tháng 5 năm 2019, Bến Tre đã triển khai 8 chốt kiểm soát tạm thời dịch bệnh động vật trên cạn.
Bến đò ngang cam kết không được vận chuyển lợn hoặc các sản phẩm lợn từ các tỉnh giáp danh, thực hiện hai đợt tổng vệ sinh tiêu độc trên toàn tỉnh.
Đoàn kiểm tra yêu cầu tỉnh Bến Tre cần thực hiện tốt các giải pháp phòng ngừa, kiểm soát, khử trùng thường xuyên liên tục.
Trong tình huống có dịch xảy ra, cần chủ động ứng phó, kiên quyết không giấu dịch, không tiêu thụ, không bán ra bên ngoài và thực hiện các giải pháp chôn tiêu hủy, khử trùng, khoanh vùng theo quy định.